Trên địa bàn tỉnh Điện Biên xuất hiện nhiều kiến ba khoang, có nơi phát hiện từng đàn kiến lên đến hàng trăm con khiến cho người dân vô cùng lo lắng.
Điều lo ngại là do không biết cách ứng phó với loại kiến này như thế nào nên nhiều người đã bị viêm da do tiếp xúc trực tiếp với kiến.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Điện Biên.
Tại trường Trung học phổ thông thành phố Điện Biên Phủ, ghi nhận những đàn kiến ba khoang lên đến hàng trăm con nằm la liệt ở chân tường.
Nhà trường cho biết kiến ba khoang mới xuất hiện nhiều trong khoảng một tuần trở lại đây và khiến nhiều người bị viêm da.
Do thiếu thông tin và chưa nhận thức đầy đủ về kiến ba khoang nên nhiều người vẫn chưa biết cách phòng tránh loại kiến này.
Nhiều người dùng tay chân để giết kiến, sau đó lại vô tình dùng tay tiếp xúc với vùng da khác.
Chất độc của kiến ba khoang khi tiếp xúc với da tạo nên bỏng da, viêm da.
Khi bị viêm da do chất độc của kiến ba khoang, nhiều người vẫn lầm tưởng với bệnh zona, giời leo.
Từ ngày 20 tháng 10 đến nay, hàng ngày có hàng chục bệnh nhân đến khám chữa bệnh viêm loét da do kiến ba khoang tại Trung tâm Phòng chống bệnh xã hội tỉnh Điện Biên.
Có ngày lên đến 20 bệnh nhân.
Tính từ đầu tháng đến nay, trung tâm đã tiếp nhận hơn 140 ca bị viêm da do kiến ba khoang.
Con số này tăng gấp nhiều lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Kiến ba khoang không đáng lo ngại như loài côn trùng truyền bệnh.
Nó không cắn đốt người mà do con người vô tình tiếp xúc với chất độc trong cơ thể kiến gây viêm da kích ứng.
Bởi vậy người dân cần bình tĩnh để xử trí.
Khi mà phát hiện ra cái con này rồi thì là không được giết nó. Tức là nếu mà mình muốn giết nó thì không được trực tiếp là dùng tay, mà tốt nhất là mình có thể dùng một tờ giấy hay cái gì đó, cái que cái gì đó, xong mình hoặc chổi hoặc mình quét nó ra ngoài, xong rồi mình có thể mình gom nó lại, mình đốt nó đi.
Nếu vô tình tiếp xúc với kiến ba khoang thì nên rửa sạch bằng nước sạch hoặc nước muối loãng.
Không rửa bằng nước xà phòng vì sẽ làm gia tăng kích ứng.
Tuyệt đối không được gãi hay chà sát mạnh vùng da bị tổn thương.
Sau đó bôi bằng hồ nước để làm dịu mát chỗ tổn thương.
Nếu thấy da bị phồng rộp, bỏng rát.
Thì nên đến cơ sở y tế để được chuẩn đoán và điều trị kịp thời.